Nếu chúng ta không thay đổi cách thức sản xuất lương thực hiện giờ, thì khoảng 40 năm tới, chúng ta sẽ phải cần đến lượng lương thực mà chúng ta đã sản xuất được trong 8.000 năm qua. Đó là một thách thức rất lớn.
Nông nghiệp là ngành sản sinh lượng khí phát thải nhiều nhất hiện nay.
Cùng với biến đổi khí hậu và đô thị hóa, không gian sống cũng như lương thực mà chúng ta cần ngày càng trở nên khan hiếm hơn.
Bởi thế các nhà khoa học và nông học trên khắp thế giới đang tích cực tìm giải pháp.
các nhà khoa học và nông học trên khắp thế giới đang tích cực tìm giải pháp
Trường đại học Wageningen của Hà Lan được mệnh danh là thung lũng Silicon của ngành nông nghiệp.
Các nhà nghiên cứu và sinh viên đến từ hơn 100 quốc gia đang làm việc tại đây, phòng thí nghiệm nhà kính lớn nhất thế giới.
Sứ mệnh của họ là tìm cách bảo đảm an ninh lương thực cho nhân loại trong tương lai.

Giống cây trồng Borlaug khởi xướng, nhưng ông lại được nhận giải thưởng Nobel Hòa bình.
Đó là bởi ông đã phát minh ra giống lúa mì mới cho nhiều bông hơn, giúp giải quyết nạn đói.
Điều này có ý nghĩa rất lớn với châu Á và châu Phi khi ấy.
Vấn đề là việc canh tác cây lương thực hiện nay vẫn đang cần rất nhiều phân bón và thuốc trừ sâu.
Đó chính là lý do chúng ta cần một cuộc cách mạng xanh mới.
Giúp tăng năng suất và giảm phân bón, giảm tiêu thụ nước và năng lượng.
Đó cũng là nhiệm vụ của chúng tôi.
Máy cày không người lái, mô hình nông lâm kết hợp là điều dễ thấy ở nông trại thử nghiệm của trường đại học này.
Cuộc cách mạng xanh mới sẽ dựa trên triển vọng về các quá trình canh tác thử nghiệm tại đây.
Các nhà nghiên cứu đã phát triển robot có gắn camera và bộ phận cảm biến huỳnh quang.
Ghi lại quá trình quang hợp của cây.
Nghiên cứu quá trình quang hợp ở mức độ ADN giúp các nhà khoa học xác định sự đa dạng tự nhiên của gen có liên quan thế nào đến việc điều hòa ánh sáng ở cây.
Dữ liệu này giúp cho việc trồng cây hiệu quả hơn tới 50.
Điều đó có nghĩa là sẽ giảm thiểu một nửa diện tích đất trồng cũng như lượng nước và dinh dưỡng cung cấp cho đất.
Tại Trung Quốc, việc bảo đảm an ninh lương thực cho 1,4 tỷ người.
Đã trở thành vấn đề cấp bách.
Nền kinh tế nông nghiệp quy mô nhỏ đồng nghĩa với việc năng suất thấp mà chi phí lại cao.
Thay đổi phương thức sản xuất truyền thống và đồng thời bảo đảm an ninh lương thực là thách thức lớn đối với ngành nông nghiệp của nước này.
Tiến sĩ Li Shahua là giám đốc dự án Sanan Science.
Phối hợp giữa Viện Hàn lâm Khoa học Trung Quốc và một công ty sản xuất đèn led.
Năm 2016, 8 tòa nhà này được xây dựng để trồng thử nghiệm cây thuốc và rau.
Mỗi tòa nhà rộng một mẫu Anh, tương đương với 0,4 hectare, có thể xuất xưởng 1,8 tấn rau mỗi ngày.
Ví dụ rau xà lách có thể cho thu hoạch sau 20 ngày trồng, có nghĩa là một năm chúng tôi có thể thu hoạch sản lượng cao gấp từ 17 đến 18 lần so với cây trồng trên cánh đồng.

Những khay trồng cây có thể dễ dàng dịch chuyển và thay thế khi bị hỏng.
Hệ thống trồng cây này rất rẻ tiền.
nó được làm từ nhựa polyprolylene có độ bền cao và an toàn cho cây trồng
có độ bền cao và an toàn cho cây trồng.
Thứ hai là dễ dàng lắp đặt, giống như là trò chơi Lego cho.

cũng như là trò chơi lego cho trẻ con
Một người cũng có thể làm được.
Như vậy, hệ thống này giúp chúng ta tiết kiệm đáng kể nhân lực và chi phí.
Không cần thuốc trừ sâu, hệ thống làm mát giúp tuần hoàn lượng nước bay hơi.
Do đó tiết kiệm nước chỉ bằng 1 phần 18 so với lượng nước cần cho cây trồng trên cánh đồng.
Số rau của dự án được phân phối ở hầu hết các siêu thị tại tỉnh Fujian.
Hiện tại, mỗi túi rau xà lách sản xuất theo công nghệ mới có giá cao hơn 11 lần.
Sau một khi công nghệ mới được phổ cập thì giá thành sẽ giảm hơn so với việc trồng cây truyền thống.
Bảo đảm an ninh lương thực đồng nghĩa với việc giải quyết những tác động hiện nay của ngành nông nghiệp đối với môi trường.
Hai nhiệm vụ này cần phải được thực hiện song song với nhau.